Và chờ kết quả xét nghiệm do có dấu hiệu nghi nhiễm virus corona. Vào 23 giờ 20 phút ngày 24 tháng 1, Bệnh viện E tại Hà Nội tiếp nhận nam bệnh nhân 26 tuổi ở Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Nhập viện trong tình trạng sốt cao gần 40 độ C, khó thở, mệt mỏi.
Bệnh nhân cho biết từng đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan, Trung Quốc, mới trở về Việt Nam cách đây vài ngày.
Thấy sốt cao, mệt mỏi, điều trị tại nhà không giảm, người này đã nhập viện.
Ngay lập tức bệnh nhân được cách ly theo dõi.
Bệnh viện cũng đã báo cáo với các cơ quan chức năng trong đêm giao thừa.
Cũng như tiến hành làm các xét nghiệm chiếu chụp cần thiết.
Cũng trong tối 30 Tết, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận 5 trường hợp nghi nhiễm virus corona.
Trong đó hai bệnh nhi là người Trung Quốc, một trường hợp cho kết quả âm tính với virus corona đã được xuất viện.
Một nam bệnh nhân 60 tuổi sinh sống tại Nha Trang, hai trường hợp còn lại là nữ tiếp viên hàng không và nhân viên dịch vụ.
Tại sân bay Cam Ranh cũng được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Khánh Hòa vào sáng ngày 23 tháng 1.
Ba bệnh nhân này đang được cách ly chờ kết quả xét nghiệm.
Trước những diễn biến rất phức tạp của virus corona có khả năng xâm nhập vào Việt Nam.
Bộ Y tế quyết định bắt đầu từ ngày hôm nay 25 tháng 1, hành khách nhập cảnh từ Trung Quốc tại các cửa khẩu sẽ phải khai báo y tế.
Và chiều qua, sau cuộc họp khẩn về phòng chống dịch bệnh nguy hiểm mới nổi do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì.
Bộ Y tế đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân 46 tỉnh thành phố thực hiện áp dụng tờ khai y tế đối với virus corona mới.
Đây là các tỉnh thành phố có hoạt động kiểm dịch y tế.
Cụ thể, đối tượng phải khai báo y tế là các hành khách nhập cảnh đến từ Trung Quốc, áp dụng tại tất cả các cửa khẩu.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ 0 giờ ngày 25 tháng 1.
Về quy trình thực hiện, kiểm dịch viên y tế làm thủ tục nhập cảnh, chỉ dẫn hành khách đến bộ phận kiểm dịch y tế.
Để khai tờ khai y tế khi làm thủ tục nhập cảnh đối với hành khách đến từ Trung Quốc.
Tại đây, kiểm dịch viên y tế có trách nhiệm hướng dẫn hành khách khai báo y tế và đóng dấu xác nhận theo quy định.
Khi phát hiện hành khách có biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh do virus corona, kiểm dịch viên y tế áp dụng các biện pháp kiểm dịch y tế theo quy định.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Vào tối qua, Công an thành phố Cần Thơ đã bắt giữ khẩn cấp hai anh em ruột là Đặng Ngọc Minh sinh năm 1987 và Đặng Ngọc Dầu sinh năm 1991.
Là hai nghi phạm đã đâm tử vong đại úy Nguyễn Thanh Hải, cảnh sát khu vực công an phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vào chiều ngày hôm qua.
Theo cơ quan công an, vào khoảng 15 h 40 phút.
Trong lúc Đại úy Nguyễn Thanh Hải đang làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại các lễ hội diễn ra trên địa bàn quận Ninh Kiều.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý thì bị Minh và Dầu dùng dao mác truy đuổi, đâm vào người gây thương tích nặng.
Mặc dù đã được đồng đội và người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu, nhưng đại úy Hải đã tử vong do vết thương quá nặng.
Sau khi xảy ra vụ việc, Công an thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo xác minh truy bắt nhanh hai đối tượng nói trên.
Đặng Ngọc Minh từng có tiền án 9 năm tù về tội xúc phạm quốc kỳ, còn Giàu có tiền án 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, với tinh thần chủ động tấn công trấn áp tội phạm, sự vào cuộc kịp thời, luôn mưu trí trong mọi tình huống.
Cùng với sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đã ngăn chặn nhiều nhóm tội phạm, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên. Nhóm đối tượng Nguyễn Thị Lý 37 tuổi, Bùi Xuân Lộc 23 tuổi, Lê Trần Quốc Tuấn 21 tuổi, Bùi Thế Nga 30 tuổi, cùng trú tại xã Diên Đồng, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa. Nguyễn Văn Trình 30.
sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên
Những đối tượng này trộm cắp có tính chất chuyên nghiệp.
Và có tổ chức, chúng dàn cảnh rồi đợi người dân mất cảnh giác để móc túi. Tôi và Trình với lại và Như và Lộc đi.
Chợ thấy một người phụ nữ bận áo màu hồng bồng đứa con, xong người phụ nữ đó đi tới sọp trái cây. Tôi và Như vô trong sọp trái cây đó áp sát vào chị đó. Tôi lấy điện thoại để đưa cho Như ra ngoài, đưa cho Như, Như đi ra ngoài để lên xe Lộc, Lộc chở đi. Chỉ trong thời gian ngắn, chúng thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản gồm tiền, điện thoại, máy tính.
Mang bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Hai đối tượng này là Bùi Văn Tuấn, 45 tuổi và Trần Văn Nhơn, 40 tuổi, cùng chú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Giả danh nhân viên công ty cổ phần FPT để lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại địa phương, bị công an huyện Đắk Đoa bắt giữ. Dạ, hành vi lừa đảo vào trong ở Gia Bét thuê đất để làm cái trụ.
Sáng ngày mùng 1 Tết, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hai vụ cháy, 5 người bị kẹt trong đám cháy đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy giải cứu kịp thời.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng nay, khói đã bất ngờ bùng phát tại một căn nhà trên đường Nguyễn Thị Tần, phường 2, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào lúc này, ông Lê Văn Lượng sinh năm 1937 và cháu Nguyễn Hữu Thịnh sinh năm 2003 bị mắc kẹt bên trong không thể thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an quận 8 đã nhanh chóng điều phương tiện đến hiện trường, triển khai phương án dập lửa và cứu hai ông cháu ra ngoài an toàn.
Tại hiện trường, vụ cháy thiêu rụi một phần căn nhà cùng nhiều tài sản, trong đó có 4 xe gắn máy.
Sau đó vào khoảng 5 giờ 20 phút sáng cùng ngày, một vụ cháy nhà dân khác xảy ra tại ấp 4 xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Bên trong nhà có nhiều người bị mắc kẹt không thể thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, Công an huyện Bình Chánh phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa và cứu người.
Các chiến sĩ đã tiếp cận hiện trường, đưa ba người bị mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài an toàn.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tại hiện trường, căn nhà bị cháy và nhiều tài sản bị hư hỏng hoàn toàn.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự đêm giao thừa, Công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 11 vụ, 11 đối tượng vi phạm về pháo.
Trong đó có 9 vụ đốt pháo, 2 vụ tàng trữ pháo trái phép.
Công an phường Tam Phước thu giữ tang vật là 11 cục pháo đã đốt, 2 cục pháo chưa đốt, đồng thời lập biên bản đề nghị cấp có thẩm quyền xử phạt 10 trường hợp.
Một trường hợp cảnh cáo nhắc nhở và yêu cầu gia đình ký cam kết do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm pháp lý.
Đối tượng đốt và tàng trữ pháo nổ thuộc nhiều thành phần nghề nghiệp khác nhau nên ngoài bị xử lý vi phạm hành chính, Công an phường Tam Phước sẽ hoàn tất hồ sơ đưa các đối tượng ra kiểm điểm trước dân, đồng thời thông báo về trường học, cơ quan đơn vị đối tượng học tập công tác để đề nghị tiếp tục kiểm điểm, giáo dục và xử lý.
Năm hết Tết đến, cầu cho một năm mới làm ăn phát đạt, cái xấu cái cũ sẽ ra đi mãi mãi, còn cái mới mang lại nhiều may mắn.
Đó là những ước nguyện tại lễ hội gội đầu truyền thống được tổ chức tại huyện Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La nhằm bảo tồn phát huy những giá trị văn hóa truyền thống và đáp ứng được nhu cầu nguyện vọng của người dân.
Và năm 2020 là năm thứ 10 lễ hội này được tổ chức.
Lễ hội gội đầu hay còn được người dân địa phương gọi là lễ hội Thung Ta, là lễ hội hết sức quan trọng trong đời sống tâm linh của đồng bào người Thái nói chung, cũng như của đồng bào người Thái Trắng, huyện Quỳnh Nhai nói riêng.
Lễ hội truyền thống của huyện Quỳnh Nhai thì được phụng dựng tại huyện mới sau di dân tái định cư thì đã được dựng và khôi phục lại. Rũ bỏ cái cũ đón nhận cái mới. Trước đó hàng tuần, các cô, các.
Bà, chị em phụ nữ Thái đã vò gạo nếp, lấy nước. Năm nay là năm thứ 10 và là một trong những lễ hội để với ý nghĩa là xua tan đi những cái khó khăn vất vả của năm cũ và đón mừng năm mới với những điều may mắn tốt đẹp trong năm. Nước vo gạo được đổ vào nồi hoặc ống mưng, còn gọi là nằm tinh, cất giữ cả tuần hoặc lâu hơn.
Xác định được vai trò, trách nhiệm của mình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự dịp lễ hội.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất, Công an huyện Quỳnh Nhai đã triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, đồng thời chủ động phối hợp, rà soát, giải quyết các vụ việc hoạt động gây mất an ninh trật tự.